Trong những ngày này, mặc dù chịu nhiều ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, nhưng những ngư dân ven biển Đà Nẵng và các tỉnh miền Trung vẫn nỗ lực vươn khơi bám biển, chấp hành các quy định trong luật khai thác thủy hải sản.
Điều này không chỉ góp phần ổn định kinh tế xã hội mà còn hướng tới tháo gỡ thẻ vàng EC trong thời gian tới.
Tại âu thuyền và cảng cá Thọ Quang, các xưởng đá cây hoạt động hết công suất, vừa chuyển đá xuống tàu thông qua băng chuyền và máy xay, vừa chuẩn bị các nhu yếu phẩm để đưa xuống tàu chuẩn bị cho những chuyến vươn khơi đánh bắt cá sau thời gian dài tránh trú bão.

Gần 900 tàu ra khơi, nhờ đó đã mang về cảng cá Thọ Quang hàng tấn hải sản các loại, cung cấp cho thị trường Đà Nẵng sau bão. Những chuyến ra khơi được mùa vừa giúp ngư dân ổn định cuộc sống, vừa tham gia bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.